Trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận liên tiếp có mưa làm hàng trăm hecta nho bị thiệt hại nặng nề.
Tuy nhiên, nhờ phương pháp bao trùm quả, nhiều nông dân vẫn thu hoạch nho vào mùa mưa và bán với giá cao hơn.
Cách làm này vừa tạo ra sản phẩm nho sạch, vừa phòng tránh được bệnh thán thư gây hư hại quả nho vào mùa mưa.
Đây là lần đầu tiên anh Dương Thanh ở KP4, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm áp dụng phương pháp bao trùm quả như thế này.
Nên một xào nho của gia đình anh Thanh lúc liểu quả chín và không bị bệnh thán thư gây hại trong mùa mưa như trước đây.
Ở thời điểm này, nhiều vườn nho khác bị bệnh thán thư gây hại, nếu có thu hoạch thì chỉ bán nho với giá từ 15 đến 20 nghìn đồng một kg.
Nhưng nho của gia đình anh Thanh thì bán với giá gấp đôi. Theo như tôi thấy là cái chương trình bao trái này nói chung ở Ninh Thuận này là nó có một cái lần đầu tiên. Nói chung bao trái là mình thấy cái chương trình của bao.
Khi sử dụng bao trùm quả trước khi thu hoạch từ 1 đến 2 tháng thì bệnh thán thư không thể gây hại đến nho nên quả nho chín không bị nứt như trước đây.
Sau khi cắt quả nho trên giàn, chúng ta có thể ăn tươi ngay.
Rất chi là có lợi, đặc biệt là trong mùa mưa. Đối với trong mùa mưa thì như chúng ta biết là trong mùa mưa thì cái hiện tượng mà nứt trái đối với.
Đặc biệt là giống nho đỏ.
Cá trên nan thì nó rất là nhiều.
Nếu các cái vườn mà không bao trái thì các cái mưa xuống là nứt trái là có những già nó nứt tới 100%.
Phần lớn là nứt trái rất nhiều.
Nhưng mà đối với bao trùm nho thì khi mà chúng ta bao trùm nho thì là không có tiếp xúc với mưa.
Khi mưa không có tiếp xúc với chùm nho, thành ra là cái tỷ lệ mà nứt trái là hầu như không có.
Cho nên là đảm bảo được cái năng suất, giữ cái năng suất trong mùa mưa.
Với giải pháp bao trùm quả đã và đang mở ra hướng tích cực.
Để người trồng nho.
Ninh Thuận không còn bị thiệt hại trong mùa mưa.
Đồng thời là bước ngoặt để nông dân chuyển sang sản xuất nho sạch.
Góp phần xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị quả nho trên thị trường trong tương lai.